Tại tỉnh Sóc Trăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng ban chỉ đạo Tây Nam Bộ đã chủ trì hội nghị chuyên đề về công tác dân tộc, tôn giáo, quốc phòng, an ninh tỉnh Sóc Trăng.
Hội nghị đã xác định từ nay đến năm 2020, Sóc Trăng phát triển toàn diện, chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng trên địa bàn vùng dân tộc, vùng sâu, gắn tăng trưởng kinh tế với giải quyết các vấn đề xã hội, nâng cao hơn nữa đời sống vật chất, tinh thần trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Xây dựng đội ngũ cán bộ người dân tộc Khmer trong lực lượng vũ trang đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ quốc phòng an ninh của tỉnh thời kỳ mới.
Hội nghị cũng quan tâm thảo luận về dự án đổi mới dân cư các hộ dân tộc thiểu số ấp Trà Sét, xã Vĩnh Hải, thị xã Vĩnh Châu với tổng mức đầu tư trên 43 tỷ đồng, trong đó ngân sách trung ương hỗ trợ 35 tỷ đồng.
Đây là chương trình có sự đầu tư trọng tâm, trọng điểm và có mức đầu tư lớn, mang lại lợi ích thiết thực cho người dân, nhất là đồng bào dân tộc thiểu số Khmer.